Của chúng tôi. Thưa ông, mới đây thì Bộ Công an có cảnh báo về cái rủi ro khi đầu tư tài chính tại công ty EIG có cái sự dấu hiệu lừa đảo người dân ạ. Vậy thì ông có thể cho biết là cái việc đầu tư tài chính trong thời gian qua thì có những cái rủi ro gì mà người dân cần lưu ý ạ? Người ta thường nói là những cái công ty về lừa đảo trong lĩnh vực tài chính, ví dụ như là Bộ Công an vừa mới cảnh báo một số cái công ty đầu tư tài chính là lợi nhuận có thể đến từ 150 cho đến 200% một năm. Vậy thì cái công ty đó khi người ta nói rằng là đầu tư tài chính và lợi nhuận cao như vậy thì phần lớn đấy là các công ty tài chính đó thì họ đều là thành lập với một cái pháp nhân giả hoặc là có thể là pháp nhân thật là thường là ở nước ngoài.
Và để tạo dựng lòng tin thì họ dựng lên là thứ nhất ấy là sẽ có một số người ban đầu là cũng có thể nhận được cái số tiền thật là của những người.
Mà sau này là những người mà đi tuyên truyền cho họ, và cũng có thể là những người đó nằm trong chính hệ thống của họ, và trả lãi thì lấy tiền của người gửi đầu tư sau trả cho người trước.
Và sau một thời gian nữa thì chuyển toàn bộ cái tiền đó là thành cái tiền tiếp tục đầu tư và tiền ảo trên cái hệ thống về tài khoản của mọi người, và mọi người nhìn thấy, có thể nhìn thấy là một vài chục ngàn đô cho đến hàng triệu đô la.
Nhưng mà thật sự là cái tiền đó thì họ chưa cho lấy ra, mà họ yêu cầu là tiếp tục cái tiền đó để đầu tư trong một.
Thời gian nữa vài tháng có đến một năm, nó sẽ có một số người ban đầu tiên được nhận thì nhận được một số tiền nào đó, khoảng độ một phần nhỏ cái số tiền mà mình đã đóng góp vào cái công ty của đó.
Và cũng nghĩ rằng là họ đã lấy ra một phần chính cái tiền đầu tư của mình lại trả lại cho mình, giống như là túi bên trái của mình để bỏ túi phải mà đã nghĩ rằng là lời, nhưng mà sau toàn bộ cái gốc là mất.
Từ những cái rủi ro như ông vừa đưa ra thì ông có những cái lời khuyên gì dành cho người dân khi mà muốn đầu tư tài chính không ạ?
Thì việc đầu tiên là phải tìm hiểu thật kỹ cái thông tin mà những cái dự án.
Những cái đơn vị, những cái công ty mà chúng ta muốn đầu tư vào đó thì nên đầu tư vào những công ty đã có một cái giấy phép làm đúng theo luật pháp của Việt Nam.
Những cái dự án đã được nhà nước cho phép. Và cái cuối cùng nữa, tức là chúng ta nên suy nghĩ rằng là nếu như là những cái dự án nào người ta chào mời với cái lãi suất cao thì chắc chắn là không bao giờ đúng.
Bởi vì nếu mà lãi suất cao thì họ cũng không mời chính những người đầu tư đâu.
Họ có thể đi vay ngân hàng, vì họ lúc nào họ cũng bảo dự án của họ tốt thì vay ngân hàng bây giờ là maximum là chắc là cũng chỉ là.
Đến 12% thì họ có thể vay ngân hàng để họ lấy toàn bộ cái hiệu quả đó.
Thế tại sao họ đi phải đi mời những người mà không quen biết gì để mà trả lãi suất đến vài chục phần trăm cho đến 200.
Về góc độ quản lý của nhà nước thì theo ông chúng ta cần những cái biện pháp gì để ngăn chặn cái hoạt động lừa đảo trong cái lĩnh vực tài chính này không ạ?
Chúng ta phải rà soát lại cái hệ thống pháp luật để mọi người phải tuân thủ theo cái luật pháp Việt Nam và luật pháp của cả thế giới nữa về phòng chống rửa tiền nữa.
Thì thứ nhất là.
Trước đây thì chúng ta đã có, nhưng mà bây giờ là thời đại của chuyển đổi số, thời đại của cách mạng 4.0.
Thì tất cả những cái hệ thống lừa đảo như vậy thì lợi dụng vào cái sự lan tỏa của những hệ thống mạng xã hội cũng như là mạng internet.
Vậy thì thường là họ quảng bá theo cái hệ thống là internet, là website hoặc là những cái app trên điện thoại nữa.
Mà mọi người có thể dễ dàng một cách tiếp cận.
Thì những cái luật về an ninh mạng, luật về an ninh tiền tệ.
Chúng ta cũng phải có cái điều chỉnh lại để cho ngăn chặn là ngăn chặn từ cái chuyện lan truyền những cái thông tin và những cái sự lừa đảo trên mạng.
Và một lần nữa thì xin được cảm ơn những chia sẻ của ông ạ.
Tiếp theo mời quý vị và các bạn cùng đến với trường quay phía Nam theo dõi nhịp sống 24 trên 7.
Việt Phong xin được chào biên tập viên Thu Hương tại trường quay Hà Nội.
Tình hình buôn lậu nói chung và buôn lậu thuốc lá nói riêng càng trở nên phức tạp, tinh vi.
Bản tin nhịp sống 24 trên 7 ngày hôm nay sẽ chuyển đến quý vị những ghi nhận thực tế về vấn đề nhức nhối này.